Sau những cơn bão vào cuối năm 2018, hàng trăm vườn trồng táo xanh chuẩn bị thu hoạch bán vào dịp Tết cổ.
Truyền Kỷ Hợi 2019 của nông dân tỉnh Ninh Thuận đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Nhiều chủ vườn đã phải hái nhặt quả cho dê cừu ăn.
Vào thời điểm ngày 6 tháng 1, tại các xã Phước Sơn, Phước Hậu và Phước Thuận, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Nhiều vườn táo của nông dân trong thời kỳ thu hoạch đã hư hại, quả táo rụng đầy vườn.
Để giữ dàn cành cây táo cho vụ sau, bà con đành phải hái bỏ nhiều quả táo bị hư thối đem cho dê, cừu ăn.
Nhiều hộ đầu tư hàng chục triệu đồng giờ đã mất trắng vụ táo xanh để bán Tết. Không thu hoạch một trái nào hết, bắt đầu chưa thò tay lên hái là đã hư hết.
Qua đợt khảo sát sau mưa bão, Ủy ban Nhân dân xã Phước Sơn cho biết.
Có hơn 100 hectare trồng táo xanh bán.
Vào dịp Tết Kỷ Hợi bị hư hại hoàn toàn.
Xã đã kiến nghị cấp trên hỗ trợ về vật chất và kỹ thuật để bà con có điều kiện sản xuất mùa vụ mới. Những cái diện tích mà đang cho trái đó thì.
Tại là cái sản lượng nó hư rất là nhiều, đặc biệt là trái đang thu hoạch vào cái mùa Tết năm nay. Thì trên cơ sở đó thì địa phương cũng sơ bộ khảo sát được là khoảng trên 100 ha và đang cho trái thì đến nay đã hư từ 50% đến 100%. Trước tình hình thiệt hại nặng nề, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật Ninh Thuận đang triển khai các giải pháp giúp nông dân khắc phục, sớm ổn định sản xuất.